Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên để vận chuyển về Thái Nguyên bán kiếm lời, nhưng trên đường vận chuyển bị lực lượng công an bắt giữ.
Cũng tại tỉnh Sơn La, vào trưa ngày 4 tháng 7 vừa qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp cùng Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển vũ khí quân dụng qua biên giới.
Đối tượng bị bắt là Tráng A Sú, sinh năm 1986, trú tại bản Phiêng Cài, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng quân dụng, một súng thể thao và 34 viên đạn.
Qua điều tra, đối tượng khai nhận mua hai khẩu súng trên của một đối tượng ở khu vực biên giới đem về Việt Nam với ý định bán kiếm lời.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sơn La đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho cơ quan có chức năng giải quyết.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt và khởi tố các đối tượng trộm cắp tài sản tại Cao Bằng và An Giang.
Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng cho biết vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Danh Nghiệp, sinh năm 1994, trú tại địa phương về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Nghiệp đã đột nhập vào nhà bà Vương Thị Tốt, người cùng xóm, trộm một máy tính xách tay trị giá khoảng 10 triệu đồng và hai điện thoại di động.
Công an huyện Trùng Khánh đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại An Giang, sáng mùng 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Dưỡng Thanh Thành, sinh năm 1992 để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đêm ngày 21 tháng 6, Thành đến một tiệm bán thẻ cào, sim điện thoại di động và phát hiện cửa không khóa.
Nên đột nhập vào lấy một điện thoại di động và nhiều thẻ cào cùng sim điện thoại di động mang về nhà cất giấu.
Qua khám xét nơi ở của Thành, lực lượng công an thu giữ một điện thoại và trên 700 thẻ cào, sim điện thoại di động các mạng trị giá trên 13 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Vào sáng nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang và lập hồ sơ tạm giữ hình sự 21 đối tượng về tội đánh bạc.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 21 đối tượng đang có hành vi đánh bạc tại phòng trọ thuộc tổ dân phố Trại Mát, phường 11, thành phố Đà Lạt.
Trên chiếu bạc và trên người các đối tượng thu giữ gần 7 triệu đồng, 16 điện thoại di động và các dụng cụ phục vụ đánh bạc.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Kiên Giang xảy ra nhiều vụ án mạng để lại nhiều nỗi đau cho gia đình và xã hội.
Nguyên nhân chính của những vụ án mạng này phần lớn lại bắt nguồn từ rượu, khi mà cả hung thủ lẫn bị hại đều có hơi men, ghi nhận của phóng viên INTV Kiên Giang.
Vụ án mạng xảy ra tại xã Sơn Kiên, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 26 tháng 5 năm 2015, sau khi tổ chức uống rượu tại nhà của một người bạn tại ấp Tà Lóc, xã Sơn Kiên, Nguyễn Văn Tính và Nguyễn.
Linh đều trú tại địa phương đã cự cãi và xông vào đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn.
Tưởng mọi việc đã xong, nào ngờ Linh vẫn ấm ức nên về nhà lấy dao giấu trong người rồi đi tìm Tính.
Hai bên tiếp tục cãi vã và xảy ra xô xát. Ngay lập tức, Linh rút dao đâm vào ngực làm Tính tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hung hăng quá côn đồ đi. Nóng nảy có một phút mà đi cướp đi sinh mạng con người bình thường. Dạ con nói lời xin lỗi.
Bị hại là xin lỗi nhiều lắm tại.
Cái việc làm con quá tàn bạo đi.
Một vụ án giết người khác vừa mới xảy ra tại ấp Tân Điền, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất.
Vào khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 6, Nguyễn Văn Nhí, chú huyện Phú Tân, tỉnh An Giang và một nhóm thanh niên.
Đang tổ chức uống rượu trong nhà của bà Nguyễn Thị Chợt.
Thì nghe vợ chồng anh Lê Trí Dũng và chị Nguyễn Thị Thu Hồng, con của bà Chợt, cãi nhau.
Vốn có mâu thuẫn với Dũng từ trước, Nhí liền lên tiếng bênh vực chị Hồng.
Bị kẻ khác xen vào chuyện riêng của gia đình mình nên Dũng và Nhí nảy sinh cãi vã.
Bực tức, Nhi xuống bếp lấy con dao rượt đuổi và đâm hai nhát vào ngực làm nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Một thực tế là hầu hết các vụ án trên đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt bột phát nảy sinh trong cuộc sống.
Cùng với đó là do việc sử dụng rượu bia quá chén đã khiến cho thói hung hăng côn đồ trong mỗi người trỗi dậy.
Không kiểm soát được bản thân, gây nguy hiểm cho xã hội.
Những việc làm trong cơn say rượu khiến bao người đã phải ăn năn hối hận trong vòng lao lý với những lời sám hối muộn màng.
Tác hại của rượu bia đến xã hội đã quá rõ ràng, nhưng hiện nay việc sử dụng rượu bia vẫn hết sức phổ biến và có chiều hướng gia tăng.
Thiết nghĩ để phòng tránh tối đa ảnh hưởng tiêu cực của rượu bia đến con người và xã hội.
Nhà nước cần có những công cụ pháp lý nhằm kiểm soát việc buôn bán và sử dụng rượu bia, góp phần ngăn chặn những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Vào tối qua, một phụ nữ đi xe đạp trên đoạn đường ngập nước do mưa lớn đã bị cuốn trôi xuống suối dẫn đến tử vong.
Sự việc xảy ra trên địa bàn phường Hiệp Phú, quận 9, tp Hồ Chí Minh.

Tuy nhiên hiện nay ở các vùng nông thôn, những sân chơi lành mạnh và bổ ích cho trẻ em trong dịp hè lại rất thiếu và yếu, do đó không thể tránh khỏi việc các em nhỏ rủ nhau ra sông suối kênh rạch để tắm khi thời tiết nóng bức.
Không có sự giám sát quản lý của phụ huynh, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đuối nước rất cao, ghi nhận tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
6 giờ chiều, hàng chục em nhỏ ở thôn Nại Cửu, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị kéo nhau ra dòng kênh Nam Thạch Hãn ở trước thôn để tắm.